Sau 5 ngày thi diễn ra tại thành phố Huế, chiều nay, Hội thi thiết bị đào tạo tự làm toàn quốc 2019 đã bế mạc.
Ban tổ chức cuộc thi đã tổ chức công bố giải thưởng cho các tác giả, nhóm tác giả và đoàn tham gia dự thi.
Nhất toàn đoàn thuộc về Hà Nội, nhì thuộc về Thành phố Hồ Chí Minh, hội thi đã chọn được 30 giải nhất cho cá nhân tác giả và nhóm tác giả.
Thuộc về bốn nhóm ngành dự thi, có 45 thiết bị đạt giải nhì, 75 thiết bị đạt giải ba.
Hội thi đã đạt được kết quả như mục tiêu đề ra.
Cơ sở giáo dục nghề nghiệp trong toàn quốc đã đem đến hội thi những thiết bị kết tinh của trí tuệ, sáng tạo và tinh thần say mê khoa học.
Sáng chế vì sự phát triển chung của giáo dục nghề nghiệp nước nhà.
Hội thi thiết bị đào tạo tự làm lần tiếp theo sẽ được tổ chức tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.